Sau chỉ đạo của Sở Y tế tp hcm yêu cầu các bệnh viện khám tại nhà cho người cao tuổi.
Nhằm ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 trong cộng đồng.
Các bệnh viện trên địa bàn thành phố đã nhanh chóng triển khai hoạt động này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Ngay sau khi nhận cuộc gọi của thân nhân người bệnh.
Các bác sĩ bệnh viện quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã nhanh chóng triển khai nhân lực.
Chuẩn bị trang thiết bị y tế để đến khám cho cụ bà Đặng Thị Thiếp.
Ở phường Linh Trung, quận Thủ Đức, cách bệnh viện quận Thủ Đức khoảng 5 km.
Cụ Thiếp năm nay 90 tuổi và mắc một số bệnh mạn tính, huyết áp, tim mạch.
Hôm nay bác sĩ và đến khám thì tôi thấy cũng an tâm hơn nhiều.
Mình đến bệnh viện thì nó rất là nhiều người.
Thì mình cũng lo ngại về cái ảnh hưởng về cái tình hình dịch bệnh nhiều hơn.
Nhưng mà hạn chế đến nhà thì hạn chế hơn.
Thì nó cái sự chăm sóc của bác sĩ nó cũng tốt hơn.
Việc nhanh chóng triển khai hoạt động khám và điều trị bệnh tại nhà.
Đối với người cao tuổi tại các bệnh viện, phòng khám đa khoa.
Trung tâm Y tế quận cho thấy quyết tâm của ngành y tế trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Nếu như trước đây, mỗi ngày trung bình bệnh viện quận Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận khoảng 4.000 bệnh nhân đến khám ngoại trú.
Trong đó tỷ lệ người già là khoảng 20%.
Thì ngay sau khi nhận được chỉ thị của Sở Y tế, số người già đến khám đã giảm đi.
Trên thực tế, do trước đó bệnh viện đã triển khai dịch vụ khám tại nhà.
Theo yêu cầu người bệnh nên công tác chuẩn bị không bị cập dập. Ngay sau khi nhận được công văn của các cấp trên thì bệnh viện đã xây dựng kế hoạch và được ban giám đốc phê duyệt là sẽ có chủ trương đi khám bệnh, cấp thuốc tại nhà cho một số bệnh nhân mà có lớn tuổi, ví dụ trên 60 tuổi mà có những bệnh mãn tính mà đang điều trị định kỳ tại bệnh viện.
Thì hôm nay là đã triển khai, bắt đầu từ sáng hôm nay là đã triển khai đi khám bệnh tại nhà cho bệnh nhân.
Làm thế nào để người dân an tâm khám và điều trị bệnh trong mùa dịch? Đó là quyết tâm của ngành y tế.
Đặc biệt, đối tượng người lớn tuổi vốn là đối tượng có nguy cơ cao.
Chính vì vậy, việc thăm khám tại nhà là chủ trương được người dân ủng hộ.
Giúp chăm sóc bệnh nhân chú đáo hơn, giảm tải lượng bệnh nhân đến các bệnh viện.
trong bối cảnh dịch bệnh covid mười chín vẫn đang hoành hành